năm hai nghìn tám là năm tồi tệ nhất của facs khi bị đánh bại ở hàng loạt mặt trận
Và gần 4 năm đàm phán gai góc, cuối cùng thì chính phủ Colombia và lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC cũng đã đạt được thỏa thuận hòa bình lịch sử, chấm dứt cuộc xung đột vũ trang.
ngày hai mươi bốn tháng tám năm hai nghìn mười sáu thỏa thuận hòa bình vĩnh viễn được ký kết giữa chính phủ colombia và facs
Lãnh thổ quốc gia. Năm 2008 là năm tồi tệ nhất của FARC khi bị đánh bại ở hàng loạt mặt trận. Năm 2012, chính phủ Colombia và FARC bắt đầu đàm phán hòa bình ở Havana. Ngày 24 tháng 8 năm 2016, thỏa thuận hòa bình vĩnh viễn được ký kết giữa chính phủ Colombia và FARC. Đây là một sự khởi đầu mới. Thỏa thuận này đang mở ra cơ hội để chúng ta bắt đầu một kỷ nguyên đột phá trong xã hội Colombia.
Với tư cách tư lệnh FARC, tôi đã yêu cầu tất cả các chỉ huy, các đơn vị và các tay súng FARC ngừng bắn một cách dứt khoát.
Cũng như ngừng các hành động đối địch nhằm vào chính phủ Colombia.
Hơn bao giờ hết, chúng tôi cảm thấy hối tiếc về những mất mát và nỗi đau mà chiến tranh gây ra.
Và giờ đây chúng tôi muốn bắt đầu hợp tác vì một Colombia mới.
Tuy nhiên, việc hoàn tất một thỏa thuận không hẳn sẽ chấm dứt những xung đột suốt 52 năm qua tại Colombia.
Giới quan sát cho rằng từ giờ rào cản lớn nhất đối với.
Tiến trình hòa bình ở quốc gia này là từ phe phản đối thỏa thuận.
Nhất là khi thỏa thuận lịch sử vừa đạt được sẽ được đưa ra trưng cầu dân ý vào tháng 10 tới.
Hòa bình luôn tốt hơn chiến tranh.
Người dân Colombia đã phải trưởng thành trong xung đột và bạo lực.
Hòa bình sẽ giúp họ được trở về nhà, được sống với nhân phẩm của mình.
Trong khi Tổng thống Juan Manuel Santos.
Ra sức nỗ lực vận.
Động cử tri Colombia ủng hộ thỏa thuận.
Thì cựu Tổng thống Alvaro Uribe lại hối thúc người dân bỏ phiếu chống.
Với lập luận rằng ông Santos đã nhượng bộ FARC quá nhiều.
Và những vấn đề mấu chốt của đất nước vẫn chưa được giải quyết.
Thỏa thuận này cho phép các tay súng FARC tái hòa nhập xã hội.
Mà không bị xét xử về các hành vi bạo lực như bắt cóc, khủng bố, buôn bán thuốc phiện và giết người.
Như vậy có nghĩa là sẽ có thêm nhiều bạo lực mới.
Thực tế trong nửa thế kỷ qua.
Đã có quá nhiều vụ thảm sát dân thường khi giao tranh nổ ra giữa các tay súng của chính phủ và FARC.
Đó là những ký ức khó quên.
Và không phải ai cũng dễ dàng chấp nhận việc khoan hồng cho những người phạm tội.
Vấn đề quan trọng là lực lượng phản đối chính phủ phải thấy được cơ hội mới.
Khi trở lại với cuộc sống dân sự.
Đó là cơ hội việc làm, giáo dục và nhà ở.
Nếu những vấn đề đó không được giải quyết.
Họ sẽ có xu hướng trở lại với những nhóm vũ trang bất hợp pháp.
Vẫn đang còn tồn tại rất nhiều.
Cũng theo chuyên gia về cuộc nội chiến ở Colombia Diana Gomez.
Thì vấn đề mấu chốt châm ngòi cho các cuộc xung đột ở đất nước này chính là ma túy.
Chúng ta không quên phong trào Fax bắt nguồn từ những vùng nông thôn.
Khi khoảng cách giữa nông thôn và thành thị còn quá xa.
Người nông dân nghèo không có cơ hội kiếm sống.
Buộc họ phải tham gia vào các nhóm tội phạm ma túy.
Mặc dù FARC đã cam kết từ bỏ hoàn toàn hoạt động liên quan đến ma túy.
Nhưng hiện Colombia vẫn là một trong những nơi sản xuất cocaine hàng đầu thế giới.
Từ văn bản cam kết đến thực tế là cả một chặng đường dài.
Người dân Colombia sẽ là những người đưa ra quyết định cuối cùng về vận mệnh của đất nước.
Bởi vậy, cuộc trưng cầu dân ý sắp tới được coi là quan trọng hơn bất kỳ cuộc tổng tuyển cử nào.
Nhiệm vụ trước mắt của chính phủ Colombia là phải vận động đủ 13% cử tri ủng hộ thỏa thuận hòa bình. Todo está acordado.
Theo điều tra của đài phát thanh Caracol, 74% ủng hộ.
Và 19% phản đối thỏa thuận hòa bình.
Kết quả trên ngay lập tức đã tác động đến thị trường.
Trong phiên giao dịch ngày 24 tháng 8, sàn giao dịch IGBC của Colombia tăng 0,3.
Tôi nghĩ rằng đây là một tín hiệu đáng mừng cho nền kinh tế đang gặp nhiều khó khăn của Colombia.
Nhưng trong ngắn hạn, nó chưa thể tạo ra sức bật ngay cho nền kinh tế.
Dù chặng đường phía trước sẽ còn nhiều chông gai.
Song thỏa thuận hòa bình giữa chính phủ Colombia và FARC.
Đã nhận được sự hoan nghênh của cộng đồng quốc tế.
Và được coi là đặt nền tảng cho tiến trình hòa bình ổn định và lâu dài tại đất nước này.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.